Tối ngày 20 tháng 7, hơn 100 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Great Kingdom Giang Điền.
Khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nghi bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện cấp cứu sau bữa cơm tối tại công ty.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 giờ cùng ngày, sau bữa cơm tối, nhiều công nhân của công ty có.
Triệu chứng buồn nôn, đau bụng, chóng mặt và nhanh chóng được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Và Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Ma Đồng Nai để cấp cứu.
Theo các bác sĩ, các trường hợp nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm. Công ty có khoảng 1.600 công nhân.
Chia thành hai khu, những trường hợp nhập viện đều ở một khu với khoảng 800 người.
Ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân của vụ việc.